Thưa quý vị, mưa vẫn tiếp diễn trong ngày hôm nay trên toàn miền, đặc biệt là tại các tỉnh Bắc Bộ.
Thủ đô Hà Nội ngày hôm nay trời lạnh, vùng núi có nơi trời rét.
Vì vậy nếu như quý vị ra khỏi nhà thì hãy chuẩn bị trang phục giữ ấm và vật dụng che mưa khi cần thiết.
Là ngày cuối tuần, thế nhưng thời tiết không thuận lợi cho các hoạt động vui chơi ngoài trời.
Thay vì ra ngoài, quý vị có thể ở nhà thiết kế các hoạt động để gắn kết tình cảm của các thành viên trong gia đình.

hẹn gặp lại